Tại Hà Nội, lễ công bố quyết định thành lập Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm buôn lậu thuộc Tổng cục Cảnh sát vừa được tổ chức vào chiều nay. Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đại diện lãnh đạo một số ban bộ ngành trung ương đã tới dự. Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Trần Đại Quang khẳng định việc thành lập Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm buôn lậu là chủ trương đúng đắn, đánh dấu bước trưởng thành, lớn mạnh về mọi mặt của lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm buôn lậu nhằm tập trung nhân lực.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bộ trưởng cũng nhấn mạnh, trong thời gian tới, bên cạnh việc kiện toàn tổ chức bộ máy quản lý, cơ sở vật chất.
Mỗi cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm buôn lậu.
Phải luôn nêu cao tinh thần thượng tôn pháp luật, đảm bảo tính khách quan, công tâm.
Đặt lợi ích của Đảng, Nhà nước và nhân dân lên trên hết.
Lập nhiều chiến công, thành tích xuất sắc ngay từ những ngày đầu.
Công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương vừa bắt vụ tàng trữ ma túy.
Có số lượng lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn.
Vào lúc 17 h 10 phút ngày 9 tháng 6, tại nhà riêng của Lê Hoàng Tuấn.
Ở xã Nguyên Giáp, lực lượng công an bắt quả tang khi Tuấn đang bán trái phép.
Hai túi chứa các hạt tinh thể dạng cục màu trắng cho một đối tượng trên địa bàn.
Khám xét trong người và nơi ở của Tuấn, lực lượng công an phát hiện thêm 10 gói ma túy.
Và một số dụng cụ có liên quan. Toàn bộ số ma túy lực lượng công an thu giữ được.
Đều là ma túy tổng hợp có tổng trọng lượng 86,42 gram.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương phối hợp với công an huyện Phú Giáo.
Vừa khám phá nhanh và bắt giữ hai đối tượng phá két trộm cắp gần 1,7 tỷ đồng.
Các đối tượng bị bắt gồm Bùi Văn Phú, trú tại tỉnh Đắk Lắk và Kiều Quốc Đạt.
Trú tại huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương. Hai đối tượng này đều là thủ kho của công ty.
Trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại Toàn Năng chuyên thu mua mủ cao su.
Vào khoảng 3 giờ sáng ngày 8 tháng 6 năm 2015, Phú và Đạt đột nhập vào phòng kế toán.
Nơi để kết sắt của công ty rồi dùng dụng cụ phá kết sắt lấy trộm số tiền là gần 1,7 tỷ đồng.
Sau đó đem giấu tại kho mủ cao su của công ty cho đến khi bị phát hiện bắt giữ.
Sáng nay mùng 10 tháng 6, Công an tỉnh Bình Dương đã tiến hành trao trả số tiền trên.
Cho đại diện công ty Toàn Năng.
Đoàn kiểm tra liên ngành huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành kiểm tra phát hiện cơ sở Pháp Việt tại xã.
Lộc A, huyện Bình Chánh, tp Hcm do ông Nguyễn Văn Bảo làm chủ cơ sở.
Không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm thu giữ tang vật gồm gần 1.100 kg thịt tươi.
Thịt xay, thịt đông lạnh đều không có giấy chứng nhận kiểm dịch và hết hạn sử dụng.
Hơn 1.200 kg bò viên thành phẩm, 270 kg phụ gia. Đặc biệt, cơ sở này sử dụng chất bảo quản.
Có tên là Benzoate do Trung Quốc sản xuất để chống mốc cho bò viên.
Đây là chất cấm dùng trong thực phẩm chế biến sử dụng nguyên liệu thịt.
Được biết, cơ sở này hoạt động khoảng vài tháng nay và mỗi ngày chế biến đưa ra thị trường tiêu thụ.
Khoảng gần 1.000 kg bò viên thành phẩm.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, vào khoảng 12 giờ trưa ngày hôm nay, hơn 40 nữ công nhân của công ty Life Lion Việt Nam.
Có trụ sở trên địa bàn phường Trường Thạnh, quận 9, trong lúc đang nghỉ trưa.
Đã phải nhập viện vì có biểu hiện chóng mặt, buồn nôn bởi ngửi thấy khí độc.
Trong khi đang ăn trưa ở nhà ăn ở tầng 1.
Hàng trăm công nhân của công ty ngửi thấy mùi lạ từ tầng 2 của tòa nhà.
Sau đó khi đang nghỉ trưa tại phòng tập thể, nhiều công nhân bị đau đầu, chóng mặt, buồn nôn.
Chân tay bủn rủn. Hơn 40 công nhân lần lượt được chuyển đến bệnh viện quận 9.
và Bệnh viện Quân dân Y miền Đông để cấp cứu.
Theo bác sĩ Nguyễn Tiến Dũng, trưởng khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa quận 9 cho biết.
Có thể những công nhân này bị ngộ độc hóa chất chứ không phải là ngộ độc thực phẩm.
Hiện tại sức khỏe các công nhân đã ổn định.
Trung tâm Y tế Dự phòng quận 9 cũng đã đến lấy mẫu thức ăn, điều tra nguyên nhân của vụ ngộ độc. Vừa rồi là những thông tin chúng tôi vừa cập nhật. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.